trú tại thành phố Cần Thơ đang cắt trộm dây đồng tiếp đất của một trụ điện trên đường tỉnh lộ 925, đoạn thuộc ấp Thuận Hưng, thị trấn Ngã Sáu, huyện Châu Thành, cùng tang vật là một dây kềm và 19 đoạn dây tiếp đất.
Đấu tranh với Hiếu, cơ quan công an thu giữ thêm 3 dây kềm và 30 đoạn dây đồng tiếp đất, ước tính thiệt hại hơn 30 triệu đồng.

Một số đi qua địa hình hiểm trở như đồi núi khiến việc tiếp cận bảo vệ không được liên tục.
Nắm được điểm yếu này, các đối tượng thường thực hiện hành vi trộm cắp cáp điện một cách chót lọt trước khi bị lực lượng chức năng hoặc người dân phát hiện.

chú tây thành phố cần thơ đang cắt trộn dây đồng tiếp đất của một trụ điện earlier có thực hiện hành vi trộn cắp đất trước khi bị lực lượng chức năng hoặc người dân phát hiện
Đánh giá sau khi khai thác mở rộng thì biết là thường ăn trộm vào đêm khuya, trời mưa, khi đấy là rất vắng người cũng như là lực lượng tuần tra mật phục cũng hạn chế.
Đơn cử như đường dây trung tuyến tại các trạm biến áp vô cùng quan trọng.
Nó được chế tạo có cách điện là thấp nhất.
Nếu thiếu đường dây này thì sự đe dọa cháy nổ đối với trạm biến áp cũng như thiết bị điện của cơ quan, nhà dân trong phạm vi cấp điện là rất cao.
Thế nhưng đối tượng Đỗ Thế Hiệp đã dùng kìm cộng lực, kìm cắt dây điện, bút thử điện, găng tay, dao dọc giấy, quần áo thợ điện, dây đài để đi trộm cắp cáp điện.
Lợi dụng khoảng thời gian buổi trưa hoặc chiều tối ít có người đi lại, Hiệp sử dụng trang phục của công nhân điện lực nhằm tránh sự nghi ngờ của người khác, đi đến các trạm biến áp trên địa bàn tìm để cắt dây điện trung tính.
Với thủ đoạn này, Hiệp đã thực hiện chót lọt 10 vụ trộm cắp cáp điện thành công.
Trong một tháng. Em đi làm thuê cho người ta thì em đi đúc móng cột điện thuê cho người ta. Thì trong cái giờ làm thuê thì hết giờ làm về thì em đi làm về thì trên cái đường đi thì nó đường về có những cái trạm điện thì nó em cắt cái dây.
Tính tất nhiên là cây dây nó không có điện. Đối tượng giả danh là những người trong ngành điện, mặc quần áo ngành điện đã để trèo lên các cái trạm biến áp đấy, thực hiện hành vi trộm cắp nhằm che giấu cái thủ đoạn của mình. Theo lời khai của các đối tượng, giá mỗi kg lõi đồng trộm được bán cho các vựa phế liệu cao nhất là 150.000 đồng, thấp hơn nhiều lần so với giá trị thực của dây cáp điện và dây tiếp đất.
Ngoài ra, để khôi phục hệ thống chiếu sáng tại các khu vực bị cắt dây cáp điện, cơ quan chức năng phải mất nhiều tiền của, thời gian, công sức, chưa kể.
Nguy cơ phát sinh nhiều vấn đề về an ninh trật tự tại các tuyến đường vắng về đêm.
Gây ảnh hưởng đến người dân tham gia giao thông khi mà vướng vào dây điện do các đối tượng cắt để lại.
Đặc biệt là gây nguy hiểm tính mạng của người dân khi va chạm vào các cái mối dây điện mà điện cắt để lại, có thể là dẫn đến cái chết người.
Qua đây cũng khuyến cáo người dân thứ nhất là khi phát hiện các đối tượng nghi vấn trộm cắp dây điện như dây tiếp đất.
Kịp thời thông báo cơ quan công an gần nhất để có biện pháp giải quyết. Hai là không tiếp tay cho các đối tượng trộm cắp, đặc biệt là các đối tượng nghi vấn mà.
Các vụ mất cắp cáp điện chiếu sáng không chỉ gây thiệt hại cho đơn vị quản lý.
Mà còn ảnh hưởng tới tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Những tên trộm cắp cáp điện không chỉ coi thường pháp luật.
Kẻ gian còn coi thường mạng sống của chính mình và những người xung quanh.
Hành vi vi phạm pháp luật của các đối tượng đã không những ảnh hưởng đến sinh hoạt của người dân.
Mà còn giảm hiệu quả chất lượng phục vụ của các doanh nghiệp viễn thông.
Ảnh hưởng đến công tác đảm bảo an ninh quốc gia.
Người dân cần tuân thủ pháp luật, tham gia tố giác tội phạm.
Phát hiện các hành vi trộm cắp, phá hoại đường dây cáp viễn thông.
Góp phần cùng lực lượng công an và ngành chức năng đảm bảo an ninh trật tự.
Và thông tin liên lạc được thông suốt, an toàn.